Nhận lời mời của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Thủ tướng Singapore Lý Hiển Long và phu nhân thăm chính thức Việt Nam từ ngày 21 đến ngày 24 tháng 3 năm 2000.
Sáng nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì lễ đón trọng thể và hội đàm với Thủ tướng Lý Hiển Long.
Ngay sau lễ đón chính thức, hai thủ tướng đã có buổi hội đàm quan trọng nhằm thúc đẩy toàn diện hợp tác giữa hai nước.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tin tưởng chuyến thăm của Thủ tướng Lý Hiển Long sẽ góp phần quan trọng vào việc củng cố và đẩy mạnh hơn nữa quan hệ đối tác chiến lược giữa Việt Nam và Singapore trong giai đoạn mới.
Thủ tướng Lý Hiển Long bày tỏ vui mừng sang thăm chính thức Việt Nam, đánh giá cao những thành tựu mà Việt Nam đã đạt được trong công cuộc xây dựng và phát triển đất nước thời gian qua.
Nhất trí thúc đẩy hơn nữa quan hệ đối tác chiến lược giữa hai nước theo hướng ngày càng thực chất hơn.
Vì lợi ích của nhân dân hai nước, vì hòa bình, hợp tác, phát triển thịnh vượng trong khu vực và trên thế giới.
Hai bên nhất trí việc phát triển quan hệ chính trị tin cậy, gắn bó thông qua thường xuyên trao đổi đoàn cấp cao giữa các lãnh đạo và quan chức trên các kênh Đảng, Chính phủ, Nhà nước, Quốc hội và giao lưu nhân dân sẽ là nền tảng quan trọng, tạo khuôn khổ cho các lĩnh vực khác phát triển mạnh mẽ.
Thủ tướng Lý Hiển Long cam kết Singapore sẽ tiếp tục hỗ trợ đào tạo cán bộ của Việt Nam.
Hai thủ tướng nhấn mạnh sự phát triển mạnh mẽ của quan hệ hợp tác thương mại, đầu tư và kinh tế giữa hai nước là trụ cột vững chắc của quan hệ đối tác chiến lược và khẳng định thúc đẩy môi trường kinh doanh thuận lợi, tăng cường kết nối giữa doanh nghiệp.
Thủ tướng Singapore cũng cam kết hỗ trợ các doanh nghiệp Việt Nam tham gia sâu hơn vào thị trường và chuỗi cung ứng toàn cầu, xem xét thành lập các khu công nghiệp công nghệ cao.
Sau hội đàm, hai thủ tướng đã chứng kiến lễ ký 6 văn kiện hợp tác, trao thư của Ngân hàng Nhà nước Việt Nam cho Ngân hàng UOB của Singapore về việc Ngân hàng UOB lập chi nhánh 100% vốn nước ngoài tại Việt Nam.
Trước đó vào sáng nay, Thủ tướng Lý Hiển Long đã đến viếng lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh và đặt vòng hoa tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.